Tòa án Nhân dân huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa mở phiên tòa xét xử vụ án Hồ Văn Tư, Nguyễn Quốc Bảo cùng đồng phạm.
Gây rối trật tự công cộng trong vụ nổ súng tại tiệm cầm đồ ở thị trấn Võ Xu, tỉnh Bình Thuận.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, vào khoảng 9 giờ ngày 15 tháng 6 năm 2023, nhóm của Nguyễn Quốc Bảo, 27 tuổi.
Và nhóm của Hồ Văn Tư, 28 tuổi, cùng thị trấn Võ Xu, hẹn nhau đến khu vực cầu đỏ La Ngà.
Thuộc địa phận xã Mê Pu, huyện Đức Linh để giải quyết.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, nhóm của Tư đi trên hai ô tô mang theo hung khí đến điểm hẹn, nhưng không thấy nhóm của Bảo.
Nên quay về trung tâm thị trấn Võ Xu thì gặp nhóm của Bảo đang ngồi trước một tiệm cầm đồ.
Lập tức, nhóm Hồ Văn Tư cầm hung khí xông vào tiệm cầm đồ và Tư dùng súng tự chế bắn nhiều phát vào nhóm của Nguyễn Quốc Bảo.
Hai nhóm dùng hung khí rượt đuổi, đánh nhau trước tiệm cầm đồ và trên đường DT 766 thuộc khu phố 6.
Thị trấn Võ Xu gây náo loạn cả khu vực.
Khi lực lượng công an huyện Đức Linh có mặt, cả hai nhóm đều vứt hung khí bỏ chạy.
Tổng cộng có 19 bị cáo của hai nhóm bị khởi tố, điều tra, truy tố về tội gây rối trật tự công cộng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt hai bị cáo cầm đầu Hồ Văn Tư 2 năm 9 tháng tù và Huỳnh Quốc Bảo 2 năm 6 tháng tù.
17 bị cáo của hai nhóm bị tuyên phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 7 tháng tù.
Trong đó có 6 bị cáo được hưởng án treo, thời gian thử thách từ 3 đến 4 năm.
Tùy vị trí và giai đoạn là vào làm việc tại ngân hàng SCB mà năm cựu lãnh đạo tại ngân hàng này có hành vi phạm tội khác nhau.
Dù chung vai trò là giúp sức tích cực cho bà Trương Mỹ Lan.
Theo cáo trạng, từ năm 2011, bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm ba ngân hàng tư nhân để hợp nhất thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và lợi dụng hoạt động của ngân hàng để huy động vốn phục vụ kinh doanh cá nhân.
bà lan sử dụng scb như một công ty tài chính để cung cấp
Như một công ty tài chính để cấp vốn cho hệ sinh thái của Vạn Thịnh Phát.
Nhóm 5 bị cáo đang bỏ trốn đều nắm giữ vai trò chủ chốt tại SCB, tham gia tích cực giúp bà Lan thực hiện việc rút tiền khỏi SCB.
Trong đó, Đinh Văn Thành đã ký quyết định thành lập 3 đơn vị mới, chuyên thực hiện các hồ sơ vay trái pháp luật của Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền hơn 372.700 tỷ đồng.
Chiêm Minh Dũng cũng bị xác định giúp bà Lan chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại hơn 140.700 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Thu Sương đã ký 4 biên bản họp, phiếu biểu quyết của Hội đồng Quản trị, hai nghị quyết đồng ý cho 79 khách hàng là các cá nhân.
Pháp nhân thuộc hệ sinh thái Tập đoàn Vạn Thịnh Phát vay tiền SCB, gây thiệt hại gần 7.000 tỷ đồng.
Tương tự, Trầm Thích Tồn đã ký 4 biên bản họp, phiếu biểu quyết của Hội đồng Quản trị cho 80 khách hàng là các cá nhân.
Pháp nhân thuộc hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Phát vay, gây thiệt hại hơn 7.170 tỷ đồng.
Tại buổi họp báo định kỳ, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Xử lý theo đúng quy định pháp luật trường hợp của Hoa Khôi Nam Em.
Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sở nhấn mạnh, những người sử dụng mạng xã hội cũng là người hưởng lợi từ thông tin trên mạng xã hội.
Nếu mỗi người đưa lên mạng thông tin tích cực, hành động nhân văn sẽ đón nhận năng lượng tích cực.
Còn ngược lại thì người dùng mạng sẽ nhận lại năng lượng tiêu cực, bị xúc phạm trực tiếp.
Với cơ quan quản lý, thực thi pháp luật, Sở Thông tin Truyền thông kiên quyết xử lý những người lợi dụng mạng xã hội.
Để thu hút, lôi kéo dư luận bằng những hành vi lệch chuẩn, vi phạm pháp luật.
Chiều cùng ngày, Nam Em cũng đã xin lỗi khán giả về những hành động livestream gây ảnh hưởng thời gian qua trên trang cá nhân.
Trước đó, nhân vật này nhiều lần livestream trên mạng xã hội kể lại chuyện tình cũ của mình.
Và bóc phốt nhiều đồng nghiệp là nghệ sĩ nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Sau khi xảy ra vụ gần 200 học viên cơ sở cai nghiện thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng.
Phá cổng trốn ra ngoài vào tối ngày hôm qua. Đến ngày hôm nay, Thường trực Tỉnh ủy.
Sóc Trăng đã tổ chức cuộc họp khẩn với ngành chức năng để xem xét đánh giá tình hình, xác định nguyên nhân của vụ việc.
Cuộc họp cũng đã bàn phương án giải pháp khắc phục hậu quả, tập trung tuyên truyền vận động.
Truy tìm đưa các học viên trở lại cơ sở, tăng cường cơ sở vật chất.
Củng cố kiện toàn công tác tổ chức bộ máy và nhân sự của cơ sở.
Thực hiện đầy đủ các chế độ chính sách cho học viên cai nghiện theo quy định.
Như đã thông tin vào lúc 18 h ngày 24 tháng 2, gần 200 học viên cơ sở cai nghiện Sóc Trăng đã.
Cổng chính chạy ra ngoài, tản theo nhiều con đường nhỏ ruộng lúa để bỏ trốn.
Trước lúc đi thì những người này đã đập phá gây náo loạn phía trong cơ sở.
Nhận tin báo, công an tỉnh Sóc Trăng đã sớm có mặt.
Nhóm người cai nghiện đã chống lại khiến cho ba cán bộ chiến sĩ bị thương.
Đến 14 h 50 phút ngày hôm nay 25 tháng 2, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Có trên 100 học viên đã được đưa trở lại cơ sở cai nghiện.
Có một số học viên trốn về nhà được gia đình đưa trở lại cơ sở.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa tạm giữ hình sự đối với lái xe Ngô Văn Linh.
Chú tại xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng về hành vi điều khiển xe mô tô đâm vào lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ.
Vào đầu giờ chiều ngày 24 tháng 2, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các hành vi vi phạm.
Tại km 93 160 quốc lộ 1, phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 12 h 1 37345 do Ngô Văn Linh điều khiển.
Chở theo Triệu Việt Hoàng, chú huyện Chi Lăng, có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên, người điều khiển xe không chấp hành hiệu lệnh, tăng tốc bỏ chạy.
Đâm trực diện vào tổ công tác khiến một đồng chí cảnh sát cơ động bị thương.
Chiếc xe sau đó trượt đổ kéo dài khoảng 3 mét thì Hoàng ngã xuống.
Linh tiếp tục dựng xe tăng ga bỏ chạy về hướng Hà Nội.
Đến tối cùng ngày, công an huyện Hữu Lũng đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Linh.
Qua xét nghiệm nhanh, Linh dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai nhận do không có giấy phép lái xe và đã sử dụng ma túy tổng hợp.
Nên thực hiện các hành vi trên. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt các bị cáo Đỗ Thị Phượng 3 năm 6 tháng tù, Lê Thị Phân 2 năm 6 tháng tù, Đỗ Thị Đào, Đỗ Thanh Nhàn.
Và Đỗ Thị Phiên, mỗi bị cáo 2 năm tù cùng với tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương.
Thuộc xã Bình Phú, huyện Châu Phú. Các đối tượng trên và một số người trong gia đình đã ra ngăn cản không cho thi công.
Có lời lẽ chửi bới, dùng nước sôi pha mắm tôm tạt.
Và rẻ tầm xăng rồi đốt ném vào các công nhân đang thi công.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Châu Phú đã đến giải thích mời Phượng và Phân về trụ sở làm việc.
Không những không chấp hành mà Phượng cùng các đối tượng trên còn có những lời lẽ chửi bới lực lượng công an.
Và dùng nhiều vật dụng tấn công lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ khiến cho nhiều người bị thương.
Thông tin liên quan đến vụ án Trần Quý Thanh và hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Cùng chú tại quận Bình Thạnh, tp hcm, tạm trú tại tỉnh Bình Dương.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, ngày hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố.
Theo kết luận điều tra, bị can Trần Quý Thanh lợi dụng quy định về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng trong Bộ luật dân sự.
Để cho vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhưng không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Trần Quý Thanh buộc các doanh nghiệp, cá nhân vay tiền phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án bất động sản cho hai con gái.
Là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích theo đúng quy định của pháp luật.
Nhưng với giá trị thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế của tài sản.
Sau đó thì nhóm này nhanh chóng làm thủ tục chuyển nhượng để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi chủ tài sản thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, nợ lãi theo thỏa thuận.
Thì nhóm này dùng thủ đoạn gian dối hoặc là tạo ra các lý do cho chủ tài sản không thể thực hiện được để cố tình không trả.
Và chiếm đoạt tài sản của bốn cá nhân với tổng giá trị là hơn 1.048 tỷ đồng.
Công an huyện Eak tỉnh Đắk Lắc vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Bùi Đức Mạnh.
Tuổi, trú tại xã Eao, huyện Eak để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Theo điều tra ban đầu, từ tháng 8 năm.
công an huyện eak tỉnh đắk lắc vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với bùi đức mạnh
Đã thu lợi bất chính hơn 50 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được công an huyện Eak tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ để xử lý Mạnh theo quy định của pháp luật.